Bị cáo Nhàn và Nguyễn Văn Hưng đóng vai trò chỉ đạo tổ thanh tra để chỉnh sửa kết luận thanh tra của SCB.
Song trong vụ án này, bị cáo Hưng và những bị cáo được xác định đồng phạm với hành vi này lại bị xét xử tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong khi đó, bà Nhàn lại bị xét xử tội nhận hối lộ.
Khung hình phạt cao nhất với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ chỉ 15 năm, trong khi tội nhận hối lộ là chung thân, tử hình.
Từ đó, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét việc xác định tội danh cho bị cáo, xem xét vai trò đồng phạm của bà Nhàn trong vụ án.
Người bào chữa cho rằng lời khai của các bị cáo chứng minh bà Nhàn không chủ động gặp bị cáo Trương Mỹ Lan để thỏa thuận đưa nhận tiền để làm thay đổi kết luận thanh tra.
Mà chính Võ Tấn Hoàng Văn nhờ bị cáo Nhàn gặp bà Lan để bàn vấn đề đưa tài sản đảm bảo để thu hồi nợ.
Luật sư chỉ ra bà Đỗ Thị Nhàn nhận tiền sau khi kết thúc đợt thanh tra.
Lúc này đã có báo cáo thanh tra, điều này có thể coi trách nhiệm thanh tra của bị cáo đã hoàn thành.
Việc chỉnh sửa số liệu trong dự thảo báo cáo kết quả thanh tra là do bị cáo nhận chỉ đạo.
Sau khi nhận 5,2 triệu đô, luật sư phân tích cựu Cục trưởng Cục Thanh tra đã dằn vặt bản thân, không tinh vi che giấu mà để nguyên số tiền đó rồi giao nộp lại cho cơ quan điều tra.
Bị cáo rất hối hận, khắc phục triệt để hậu quả vụ án, hướng thiện.
Luật sư mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Tự bào chữa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất ân hận, xấu hổ về hành vi của mình.
Trong thời gian bị tạm giam, bị cáo không ngủ được, dằn vặt xấu hổ cho bản thân và gia đình.
Bà Nhàn nói rằng đang nỗ lực chuộc lại lỗi lầm, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, nộp lại toàn bộ tiền.
Bà Nhàn cảm ơn Viện Kiểm sát tối cao ghi nhận một số tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét cho bà được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Theo tinh thần nhân đạo.
Nhân văn để bà sớm trở lại gia đình trị bệnh.
Bà Nhàn trình bày thêm, bà không muốn mang bệnh tật ra.
Nhưng khi bị tạm giam, bà đã giảm 19 kg vì đau xót, hiếu chưa tròn với mẹ đã bị bắt.
Vâng thưa quý vị, tại phiên tòa trước đó sáng ngày 26 tháng 3,
Trình bày bào chữa, luật sư cho rằng ở đợt thanh tra đầu liên quan dự án chợ vải.
Báo cáo kết quả thanh tra của tổ 4 đã phản ánh khách quan.
Với tình trạng của SCB.
Tuy nhiên, báo cáo này sau đó đã bị đoàn thanh tra cắt bỏ, loại đi nhiều kiến nghị.
Luật sư Nguyễn Danh Huế bào chữa cho bị cáo Trần Văn Tuấn, thành viên đoàn thanh tra.
Cho rằng vai trò của bị cáo rất mờ nhạt.
Theo cáo trạng, bị cáo Tuấn là tổ trưởng tổ thanh tra số 4 đợt 1, thành viên tổ 1 đợt 2.
Kết quả thanh tra đợt 1, bị cáo Tuấn đã làm rõ sai phạm của ngân hàng SCB.
Liên quan đến 18 khách hàng vay vốn tại dự án chợ vải.
Tuy nhiên, tại báo cáo kết quả thanh tra, các dự thảo và kết luận thanh tra.
Đã không báo cáo đúng, đủ, trung thực, khách quan về các sai phạm.
Và không có kiến nghị đúng để xử lý ngăn chặn các sai phạm này.
Ở đợt thanh tra thứ hai, ông Tuấn đã đồng ý thu hẹp phạm vi.
Thời kỳ thanh tra đối với khoản vay nhóm 71 khách hàng, địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Bị cáo là người trực tiếp tổng hợp kết quả thanh tra của tổ ba.
Biết rõ sai phạm của 52 trên 71 khách hàng phải chuyển cơ quan điều tra để làm rõ.
Nhưng thống nhất ký báo cáo kết quả thanh tra là không chuyển hồ sơ sai phạm.
Quá trình thanh tra, ông Tuấn được nhận tổng cộng 6.000 đô la Mỹ và 40 triệu đồng từ SCB.
Nhưng đã nộp lại toàn bộ số tiền khắc phục.
Trình bày bào chữa, luật sư cho rằng ở đợt thanh tra đầu liên quan dự án chợ vải.
Báo cáo kết quả thanh tra của tổ 4 đã phản ánh khách quan trung thực với tình trạng của SCB.
Tổ 4 cũng là tổ duy nhất khảo sát lại hiện trường và có báo cáo quyết liệt.
Báo cáo thể hiện rất trách nhiệm, chỉ ra sai phạm của SCB chi nhánh Chợ Lớn.
Và có báo cáo kiến nghị xử lý sai phạm, kiến nghị Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giám sát SCB.
Luật sư trình bày và khẳng định bị cáo chỉ có vai trò thứ yếu, người làm công ăn lương.
Theo luật sư, báo cáo tổ 4 khách quan trung thực, tuy nhiên báo cáo này đã bị đoàn thanh tra cắt bỏ.
Loại đi nhiều kiến nghị.
Với vai trò tổ trưởng tổ 4, ông Tuấn đã báo cáo khách quan trung thực.
Về việc báo cáo bị cắt bỏ, trách nhiệm đó thuộc về các bị cáo khác.
Các thành viên tổ 4 thực hiện hết trách nhiệm của mình.
Trưởng đoàn thanh tra là người chịu trách nhiệm cao nhất với kết quả.
Luật sư Trần Bá Học bào chữa cho bị cáo Trần Thuận Hòa, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB cho rằng.
Trong bối cảnh hợp nhất ba ngân hàng thì bà Trương Mỹ Lan cũng như các bị cáo trong thành viên hội đồng quản trị ngân hàng SCB nói chung.
Và bị cáo Hòa nói riêng đã nỗ lực thực hiện một công việc chưa từng có tiền lệ.
Vì những sự việc chưa từng có tiền lệ nên các bị cáo trong nhóm hội đồng quản trị rất khó khăn.
Thách thức trong việc quyết định thực hiện 71 khoản vay xử lý cho nợ xấu tồn tại trước đây theo phương án tối ưu nhất có thể.
Theo luật sư, các bị cáo đã đồng ý bổ sung hàng loạt tài sản của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát vào để đảm bảo cho 71 khoản vay.
Với giá trị tài sản được định giá gần 53.000 tỷ so với tổng dư nợ gốc hơn 19.000 tỷ.
Như vậy, tài sản đảm bảo đã gấp gần 2,5 lần so với dư nợ gốc.
Như lời khai của bị cáo và các tài liệu chứng cứ có trong vụ án thì hành vi của bị cáo là có.
Bị cáo Hòa cũng đã thừa nhận hành vi nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét và đánh giá hành vi của bị cáo một cách khách quan và toàn diện.
Liên quan đến vụ án, trước đó bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Văn Lang.
Nói rằng sẽ nộp đủ 1.000 tỷ đồng tiền mặt trong thời gian tòa xét xử để khắc phục hậu quả, trả lại tiền cho bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula, bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba luật sư Nguyễn Thị Hải Yến, luật sư Nguyễn Thị Huyền Trang và luật sư Thẩm Hoàng Anh trình bày rằng.
Nguyên nhân bị cáo Anh phạm tội một phần do thiếu hiểu biết pháp luật hình sự, một phần do tâm lý người đi làm chỉ muốn hoàn thành tốt nhiệm vụ cấp trên giao.
Lập công với cấp trên để nhận đồng lương nuôi sống gia đình, cha mẹ, vợ con.
Khi thực hiện các công việc được giao, bị cáo Anh đã mù quáng tin tưởng vào bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng như hệ thống cán bộ cao cấp của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và SCB.
Bị cáo Anh cũng không lường trước được hành vi của mình sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng cho SCB hay bất kỳ ai.
Đề cập đến tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, luật sư nêu rằng, từ khi xảy ra vụ việc và trong suốt quá trình điều tra giải quyết vụ án.
Bị cáo Anh luôn ăn năn hối lỗi, tích cực hợp tác với các cơ quan tố tụng, góp phần có hiệu quả vào việc làm sáng tỏ sự thật khách quan của vụ án.
Về hành vi của bị cáo Anh, luật sư nêu rằng không phải là hành vi đặc biệt nghiêm trọng, không phải là nguyên nhân trực tiếp gây ra hậu quả.
Mà chỉ là tiếp sức che đậy hậu quả của hành vi do người khác gây ra đã hoàn thành trước đó.
Và đây cũng là lần đầu bị cáo Anh phạm tội hình sự với hành vi thứ phát.
Các luật sư kết thúc phần bào chữa với đề nghị hội đồng xét xử chuyển khung hình phạt từ khoản 4 xuống khoản 2 điều 353 Bộ luật hình sự năm 2015.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty Văn Lang, công ty cổ phần tập đoàn Capella.
Luật sư trình bày rằng, ông Trí đã bị tạm giam, cách ly khỏi xã hội trong hơn một năm qua.
Đã là một sự răn đe quá nghiêm khắc đối với ông Trí vì sai lầm của mình.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng chính sách khoan hồng, đặc biệt đối với bị cáo Trí.
Được quy định tại Điều 59 về miễn hình phạt, Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo quy định thì người phạm tội có thể được miễn hình phạt nếu thuộc trường hợp quy định tại khoản 1 và khoản 2.
Điều 54 của bộ luật này mà đáng được khoan hồng đặc biệt nhưng chưa đến mức được miễn trách nhiệm hình sự.
Tự bào chữa, bị cáo Nguyễn Cao Trí thừa nhận phạm sai lầm.
Ông Trí khẳng định tiếp tục cùng gia đình khắc phục hết 1.000 tỷ đồng trong thời gian tòa xét xử.
Được biết, ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Trương Mỹ Lan 1.000 tỷ đồng.
Bị Viện Kiểm sát đề nghị phạt từ 10 đến 11 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Và thưa quý vị, hiện vụ đại án Vạn Thịnh Phát vẫn đang trong quá trình xét xử và những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.